Nhân dịp kỷ niệm 89 năm ngày thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam và Ngày Phụ nữ Việt Nam 20 tháng 10.
Sáng nay tại Hà Nội, Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đã tổ chức lễ trao giải thưởng Phụ nữ Việt Nam năm 2000.
Tham dự có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Vũ Đức Đam, Phó Thủ tướng Chính phủ, cùng dự có gần 350 đại biểu đại diện cho các bộ.
Ban ngành, Hội Liên hiệp Phụ nữ một số tỉnh thành địa phương cũng như các cá nhân nhận giải thưởng.
Được bắt đầu năm 2002, Giải thưởng Phụ nữ Việt Nam là một trong những giải thưởng thường niên lớn nhất dành riêng cho phụ nữ Việt Nam.
Ghi nhận những cống hiến sức sáng tạo của phụ nữ Việt Nam trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Năm 2019, Giải thưởng Phụ nữ Việt Nam được trao cho 6 tập thể và 10 cá nhân có thành tích xuất sắc trong lĩnh vực của đời sống, đóng góp.
Tích cực vào sự phát triển của xã hội.
Phát biểu tại lễ trao giải, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chúc mừng các tập thể cá nhân được nhận giải thưởng Phụ nữ Việt Nam năm 2000.
Đồng thời tin tưởng rằng các chị sẽ phát huy tốt thành tựu đã đạt được.
Phó Thủ tướng cũng đề nghị thời gian tới cần tiếp tục nâng cao nhận thức của cả hệ thống chính trị và toàn xã hội về công tác phụ nữ.
phó thủ tướng vũ đức đam chúc mừng các tập thể cá nhân được nhận giải thưởng phụ nữ việt nam năm hai nghìn mười chín